Hàng loạt văn bản mới trong nhiều lĩnh vực khác nhau của đời sống xã hội.
Đã chính thức có hiệu lực vào tháng cuối cùng của năm 2019.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần tổng hợp của chúng tôi ngay sau đây.
Từ ngày 1 tháng 12, thông tư 38 của Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi quy trình đào tạo.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe có hiệu lực.
Theo quy định của thông tư này, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Chương trình học giấy phép lái xe hạng B1, B2, C có thêm phòng chống tác hại.
Của rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng từ thời điểm này, trung tâm sát hạch lái xe phải lắp camera giám sát.
Phòng sát hạch lý thuyết, sân sát hạch lái xe trong hình.
Và truyền dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải.
Thủ tướng Chính phủ đã chốt mức cho vay tối đa đối với học sinh, sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn lên 2,5 triệu đồng một tháng.
thay vì 1,5 triệu đồng một tháng như trước.
Lãi suất cho vay ưu đãi là 0,55% một tháng.
Và lãi suất nợ quá hạn bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Để được vay tiền, học sinh sinh viên năm nhất phải có giấy báo trúng tuyển.
Hoặc giấy xác nhận được vào học của nhà trường.
Học sinh, sinh viên từ năm 2 trở đi phải có xác nhận của nhà trường.
Về việc đang theo học.
Quyết định này được áp dụng từ ngày 1 tháng 12 năm 2019.
Từ ngày 1 tháng 12 tới đây, người dân cả nước có thể đăng ký.
Làm thẻ căn cước công dân qua mạng internet.
Đây là thời điểm mà thông tư số 4.
Về thay đổi trình tự cấp, đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân.
Do Bộ Công an ban hành chính thức có hiệu lực.
Theo đó, khi làm thủ tục, cán bộ tiếp công dân sẽ in tờ khai.
Mà công dân đã kê khai trực tuyến để kiểm tra lại thông tin.
Ký, ghi rõ họ, chữ đệm và tên.
Cán bộ tiếp công dân đối chiếu thông tin trên tờ khai.
với thông tin trên các giấy tờ công dân xuất trình.
Nếu thông tin kê khai đúng quy định.
Thì tập hợp hồ sơ và giải quyết hồ sơ.
Nếu thông tin kê khai không đúng quy định.
Thì hướng dẫn công dân kê khai lại tờ khai căn cước công dân.
Ngoài ra, trường hợp công dân làm thủ tục cấp, đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân.
Mà làm thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu.
Nếu công dân xuất trình đầy đủ giấy tờ hợp lệ.
Theo quy định của pháp luật về cư trú.
Thì cán bộ tiếp công dân sẽ tiếp nhận đồng thời cả hồ sơ cấp, đổi.
Cấp lại thẻ căn cước công dân và hồ sơ điều chỉnh thay đổi sổ hộ khẩu.
Nghị định 88 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Nghị định này giảm mạnh mức phạt đối với hành vi mua bán ngoại tệ.
Tại các tổ chức không được phép nhằm tránh bất cập như sự việc đổi 100 đô la Mỹ.
Bị phạt 90 triệu đồng xôn xao dư luận trước đây.
Cụ thể, thay vì một mức phạt chung từ 80 đến 100 triệu đồng.
Nghị định quy định mức phạt đối với hành vi này phụ thuộc vào lượng ngoại tệ mua bán.
Trong đó phạt cảnh cáo nếu ngoại tệ mua bán có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ, phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng nếu ngoại tệ mua bán có giá trị từ 1.000 đến 10.000 đô la Mỹ hoặc ngoại tệ mua bán có giá trị dưới 1.000 đô la Mỹ mà tái phạm, vi phạm nhiều lần. Phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng nếu ngoại tệ mua bán có giá trị từ 10.000 đô la.
Phạt tiền từ 80 đến 100 triệu đồng nếu ngoại tệ mua bán có giá trị từ 100.000 đô la Mỹ trở lên.